Vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức lễ công bố quyết định công nhận xã An Thạnh 1 đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao năm 2000.
Đây cũng là xã đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Sóc Trăng cách đây 6 năm.
Xã An Thạnh 1 có diện tích tự nhiên hơn 3.140 ha, diện tích đất sản xuất hơn 1.340 ha, toàn xã có hơn 1.960 hộ với 8.390 khẩu.
Đến nay, xã đã hoàn thành 5 nhóm tiêu chí xã nông thôn mới nâng cao.
Đường trục xã, liên xã hiện đã được nhựa hóa, đường trục chính nội đồng đảm bảo vận chuyển hàng hóa thuận tiện quanh năm.
Xã có 4 điểm trường học đạt chuẩn quốc gia, hệ thống chính trị cơ sở tiếp tục được củng cố.
Nhiều mô hình kinh tế hiệu quả giúp thu nhập và điều kiện sống của nhân dân được cải thiện và nâng cao.
Hiện xã chỉ còn 17 trên 1.961 hộ nghèo, chiếm tỷ lệ 0,87%.
91 hộ cận nghèo chiếm tỷ lệ 4,64%. Thu nhập bình.
Quân năm 2020 đạt hơn 60 triệu đồng một người một năm.